Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến thăm và chúc Tết tại Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng biểu dương những nỗ lực của ngành giao thông trong năm 2015.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2014, tai nạn giao thông đã giảm trên 5% ở cả ba tiêu chí.
Năm 2020 là năm có ý nghĩa quan trọng, năm về đích của nhiệm kỳ 2020.
Cùng nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Phó Thủ tướng đề nghị cảnh sát giao thông cần tổ chức tốt hơn nữa hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, thực hiện hiệu quả Nghị định 100.
Quyết tâm giảm tỷ lệ tai nạn giao thông xuống 10%.
Phối hợp với các lực lượng chức năng bảo đảm an toàn giao thông nhân dịp Tết Nguyên đán.
Phó Thủ tướng bày tỏ tin tưởng lực lượng cảnh sát giao thông hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong năm 2020.